Nhân kỷ niệm 185 năm ngày thành lập tỉnh Lạng Sơn, mùng 4 tháng 11 năm 1831, mùng 4 tháng 11 năm 2016.
Tối ngày 2 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn tổ chức khai mạc.
Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc tỉnh Lạng Sơn lần thứ 7 năm 2015.
Tại lễ khai mạc, hơn 400 nghệ nhân diễn viên quần chúng thuộc 11 đoàn nghệ thuật ở các huyện, thành phố.
Đã tham gia biểu diễn với các chủ đề hội tụ và lan tỏa bản sắc các dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh.
Bác Hồ với đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn.
Cùng với đó là các màn múa hát then, đàn tính, múa sư tử, võ cổ truyền.
Màn diễn làn điệu dân ca của các dân tộc Tày, Nùng, Cao Lan, Dao, vân vân.
Trong dịp này, tỉnh Lạng Sơn cũng sẽ tổ chức các chương trình giao lưu văn hóa dân gian giữa các dân tộc.
Thi ẩm thực, thi tìm hiểu du lịch Lạng Sơn. Ngày hội sẽ diễn ra đến hết ngày 4 tháng 11.